Thưa quý vị, những năm trước đây, thôn Cao Thượng, xã Tân Hưng, huyện Lạng Giang, tỉnh Bắc Giang.
Vốn là một địa phương nghèo, nhưng giờ đây đường làng ngõ xóm, đường ra nội đồng, tất cả đều đã được bê tông hóa.
Khang trang sạch đẹp. Toàn xã không còn nhà tạm, thu nhập của người dân không ngừng tăng cao.
Đời sống văn hóa tinh thần ngày một cải thiện.
Đó là kết quả từ ý chí quyết tâm chính trị cao của cấp ủy, chính quyền và người dân nơi đây.
Trong việc thấm nhuần lời bác dạy, việc gì lợi cho dân, ta phải hết sức làm, việc gì hại đến dân, ta phải hết sức tránh.
Đây là ngôi nhà mới của cặp vợ chồng khuyết tật Nguyễn Thị Tiếp và Hà Văn Sĩ.
Đang được chị Vũ Thị Hương, trưởng thôn Cao Thượng, xã Tân Hưng, huyện Lạng Giang, tỉnh Bắc Giang.
Vận động hàng xóm láng giềng chung tay sửa chữa lại cho khang trang vững chãi.
Để anh chị ổn định cuộc sống, tập trung phát triển kinh tế gia đình.
Tôi diện hộ nghèo thì là được và bà con hàng xóm và các ban ngành đoàn thể.
Ở trong thôn giúp đỡ gia đình xây sửa cái nhà về trước nhà nói thật là nó cũng dột nát.
Xóa đói giảm nghèo thì bên phụ nữ thì cũng có hỗ trợ gia đình cho vay vốn để làm kinh tế.
Thì là không lấy lại để gia đình làm ăn để cải thiện coi như là kinh tế đời sống nó phát triển hơn.
Còn đối với những người nông dân như anh Nguyễn Cao Nhất hay bà Đỗ Thị Quế.
Cách họ đóng góp thiết thực nhất cùng cấp ủy.
Chính quyền thôn, đó là thay phiên nhau tham gia sửa chữa, xây dựng khu thiết chế văn hóa.
Đường làng ngõ xóm khang trang sạch đẹp, tạo ra nơi vui chơi sinh hoạt cộng đồng cho người dân trong thôn.

Công sức ra là cũng không đòi hỏi là công cán gì về kinh phí cả, để mong muốn cho thế là.
Một là nhà văn hóa này, hai là đường làng ngõ xóm là lúc nào cũng xanh sạch đẹp.
Vừa rồi chúng tôi cũng mở rộng được cái con đường 7,5 mét nó chạy xung quanh làng.
Cao Thượng thì từ trước đến nay là cứ làm đường đến đâu mà cần mở đến đâu là nhân dân cũng đồng tình là cũng hiến.
Không có đất thì vận động là ủng hộ bằng ngày công, bằng tiền.
Thôn đã hoàn thành là các tuyến đường là từ nhóm nọ đi đến nhóm kia, rồi các cái hộ giả dụ những cái ngõ cụt này mà độ cứ từ 3 hộ trở lên là cũng làm hết.
Cấp ủy chính quyền đưa ra cách làm hay, cụ thể, thiết thực, vận động giúp đỡ từng hộ dân.
Từ đây người dân lại chung tay cùng cấp ủy chính quyền lo việc tập thể.
Với cách làm đó, thôn Cao Thượng không chỉ xây dựng được nhà văn hóa và hệ thống giao thông kiên cố, khang trang, sạch đẹp.
Mà từ đây người dân thi đua giúp.
Đỡ nhau phát triển kinh tế, làm giàu cho gia đình và quê hương.
Thôn Cao Thượng năm 2022 và 2023 là tỷ lệ thu nhập người dân là chúng tôi bình quân là tăng.
Như tại cánh đồng này tôi cũng áp ứng dụng công nghệ cao.
Thứ nhất là hỗ trợ về giống, rồi vật tư, rồi kỹ thuật, khuyến khích cho người dân đi trước đón đầu.
Tức là đi học ngành nghề rồi là mở rộng kinh doanh.
Tính đến thời điểm này, bình quân thu nhập đầu người ở thôn Cao Thượng tôi là.
Đạt 75 triệu trên một đầu người.
Cán bộ gương mẫu, người dân đoàn kết, chung sức đồng lòng xây dựng nông thôn mới.
Đó là cách thiết thực nhất mà cấp ủy chính quyền và người dân thôn Cao Thượng.
Xã Tân Hưng, huyện Lạng Giang, tỉnh Bắc Giang đang học Bác để đưa nơi đây từ xã khó khăn.
Trở thành vùng quê văn minh, giàu đẹp và đáng sống.